Thưa quý vị, sau quyết định khởi tố vụ án liên quan đến tỉnh thất Bồng Lai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã ra quyết định khởi tố bị can bốn đối tượng.
Lê Tùng Vân 90 tuổi, Lê Thanh Hoàn Nguyên 32 tuổi, Lê Thanh Nhất Nguyên 29 tuổi, Lê Thanh Trùng Dương 27 tuổi.
Cùng chú tại ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Về hành vi lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm hại lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Viện kiểm sát nhân dân huyện Đức Hòa ra lệnh bắt tạm giam ba bị can Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương.
Riêng đối với bị can Lê Tùng Vân bị ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Qua điều tra vào ngày 4 tháng 1, nhận được tin báo của người dân về việc các đối tượng nhận tiền đóng góp từ thiện.
Có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa đã bắt quả tang và tổ chức khám xét tại nhà bà Cao Thị Cúc.
Làm việc một số trường hợp sinh sống tại đây để xác định sai phạm hoạt động của các đối tượng có liên quan.
Quá trình thực hiện có sự tham gia chứng kiến của các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương theo đúng quy định của pháp luật.
Kết thúc khám nghiệm, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa đã mời 14 đối tượng có liên quan.
Tại hộ bà Cao Thị Cúc về trụ sở huyện Đức Hòa để làm việc.
Trước đó vào chiều ngày 4 tháng 1, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Lợi dụng hoạt động tôn giáo từ thiện để trục lợi tại nơi tự xưng là Tịnh Thất Bồng Lai, sau đổi thành Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Hiện cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục xác minh củng cố hồ sơ chứng cứ.
Chứng minh hành vi vi phạm pháp luật của các đối tượng để xử lý theo đúng quy định.